Tỷ đồng là số tiền mà Vietjet Air nộp ngân sách trong tài chính năm 2019.
Cùng với đó, lợi nhuận của hãng tăng 27% và lượng hành khách nội địa tăng 28%.
Đó là những thông tin trong báo cáo tài chính năm 2019 mà Vietjet Air vừa công bố ngay sau khi được kiểm toán.
Lượng khách nội địa của Vietjet năm 2019 là 25 triệu lượt, tiếp tục dẫn đầu về vận chuyển nội địa tại Việt Nam.
Hiện hãng hàng không này đang vận hành 78 tàu bay với tuổi trung bình chỉ gần 3 năm.
Độ tin cậy kỹ thuật đạt 99,64%, thuộc nhóm các hãng hàng không có chỉ số an toàn khai thác tốt nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hiện Cục Hàng không Việt Nam đã cho phép mở lại tất cả các đường bay nội địa và bắt đầu mở các đường bay quốc tế trở lại với bầu trời ngay sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Các hãng hàng không có nội lực và quản trị tốt như Vietjet, với nền tảng tài chính vững vàng được tích lũy từ kết quả năm 2019 và những năm trước đó.
Được dự báo sẽ nhanh chóng hồi phục, đóng góp vào sự phục hồi tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.